Kính thưa quý vị, vậy là thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội từ 0 giờ ngày 30 tháng 6.
Và áp dụng theo chỉ thị số 10 được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
Tối ngày 19 tháng 6 năm 2021 nhằm siết chặt và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ trên địa bàn và trong bối cảnh số ca nhiễm tăng nhanh.
Và trong ngày hôm nay thì tiếp tục có hàng loạt chợ tại thành phố đã bị phong tỏa do liên quan đến các ca nhiễm Covid-19.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện các chuỗi lây nhiễm liên quan đến nhiều chợ truyền thống.
Trên địa bàn tp hcm, trong đó có các chợ đầu mối lớn như chợ Bình Điền, chợ đầu mối Hóc Môn.
Chợ An Lạc, Sơn Kỳ và mới đây nhất là các ca dương tính khiến một phần chợ Bà Chiểu, chợ Nguyễn Tri Phương.
Phải phong tỏa một phần để điều tra dịch tễ, truy vết các ca nhiễm.
Đồng thời tiểu thương và những người tiếp xúc gần cũng được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Sở Công Thương tp hcm sẽ xem xét quyết định tạm ngưng hoạt động các chợ truyền thống.
Không đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch, quản lý chặt chẽ, nắm bắt tình hình phòng chống dịch.
Tại các chợ truyền thống trên địa bàn, yêu cầu đơn vị quản lý chợ báo cáo kịp thời cho các cấp có thẩm quyền.
Trong trường hợp xảy ra tình huống khẩn cấp liên quan đến công tác phòng chống dịch tại chợ.
Đến nay, tp hcm đã phong tỏa 560 điểm, trong đó các ổ dịch cộng đồng lớn.
Tại thành phố ghi nhận chủ yếu tại các khu nhà trọ, cụm dân cư tại các quận huyện vùng ven và khu vực đô thị hóa.